Sinh thời, Chủ tịch Tôn Đức Thắng là một chiến sĩ cách mạng của dân tộc và chiến sĩ cách mạng thế giới, là người bạn chiến đấu của Chủ tịch Hồ Chí Minh, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp đấu tranh của nhân dân Việt Nam và nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Cuộc đời hoạt động của Chủ tịch Tôn Đức Thắng là sự khiêm tốn, giản dị của một tấm gương mẫu mực về đạo đức cách mạng.
Đồng chí Tôn Đức Thắng hay còn được nhân dân gọi một cách kính trọng, trìu mến là Bác Tôn, sinh ngày 20 tháng 8 năm 1888 trong một gia đình nông dân giàu truyền thống yêu nước tại Cù Lao Ông Hổ, Tổng Định Thành, tỉnh Long Xuyên, nay là xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Hơn nửa thế kỷ hoạt động cách mạng đầy gian khổ, đồng chí Tôn Đức Thắng có 17 năm bị đầy đọa trong các nhà giam và ngục tù Côn Đảo, 27 năm làm chủ tịch mặt trận.
Và hơn 10 năm làm chủ tịch nước, Bác Tôn đã để lại cho Đảng, Nhà nước, mặt trận những bài học sâu sắc. Có lẽ hiếm có những lãnh tụ nào mà lại bị tù đày tới 17 năm ở Côn Đảo. Hiếm có các đồng chí lãnh tụ nào mà kinh qua rất nhiều nhiệm vụ, kể cả trong.
Và quốc tế. Đối với chúng tôi thì rất là tự hào là nói ở quê hương có một vị lãnh tụ, lãnh đạo đất nước và là một tấm gương sáng để cho các thế hệ của cả nước, các thế hệ của cả nước cũng như thế hệ của An Giang để học hỏi những cái kinh nghiệm cũng như những cái tấm lòng và những cái đạo đức tác phong, cái phong cách phục vụ của người.
Đến giờ, ông Nguyễn Túc vẫn cho rằng mình có duyên khi có những năm tháng được làm việc cùng Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Với ông, nét nổi bật ở Bác Tôn là đức tính khiêm nhường, cuộc sống giản dị và lòng vị tha.
Ở những cương vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Tôn Đức Thắng luôn hết lòng phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân, không màng gì tới danh lợi cho bản thân.
Bác Tôn mới gọi điện cho đồng chí Hoàng Quốc Việt. Chiều hôm nay tôi sang hỏi anh một việc. Chiều bác Tôn sang, bác Tôn hỏi ngay rằng tôi hỏi anh, anh có biết gì về người ta định xây nhà nghỉ cho tôi không? Thế thì cụ Việt coi như bình thường. À thưa bác, không phải. Đấy là xây nhà khách của Trung ương để cho các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng ở các địa phương mỗi khi về họp có chỗ nghỉ.
Chứ bác bảo thế thì được, chứ tôi nghĩ rằng xây cho tôi thì các anh đến mà ở.
Lịch sử cách mạng Việt Nam trong thế kỷ 20 gắn liền với tên tuổi Hồ Chí Minh và Tôn Đức Thắng.
Hai vị chủ tịch nước kính mến, hình ảnh tiêu biểu cho khối đại đoàn kết dân tộc.